Thưa quý vị, sau một thời gian điều tra xác minh, vào trưa ngày 24 tháng 8.
Công an huyện Hoàng Hóa và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp điều tra làm rõ.
Và bắt giữ ba đối tượng hành hung một nam thanh niên trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa.
Vào trưa ngày 22 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Một số đối tượng tấn công dã man một nam thanh niên và bỏ mặc nạn nhân nằm bất tỉnh trên đường.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định vụ việc xảy ra vào chiều ngày 21 tháng.
Nạn nhân là nam thanh niên sinh năm 1992, trú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương và không tỉnh táo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến trưa ngày 24 tháng 8, Công an huyện Hoàng Hóa đã điều tra xác minh làm rõ.
Và bắt giữ ba nghi phạm gây ra vụ việc này gồm Lê Văn Định, Lê Văn Ba và Nguyễn Hoàng Dương.
Đều trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Hoàng Hóa đã bàn giao ba đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thanh Hóa để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.